Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày và đêm nay vùng xoáy thấp tiếp tục suy yếu thêm.
Tác động của nó chủ yếu chỉ còn xảy ra ở khu vực Lai Châu, Điện Biên và Lào Cai.
Khiến cho ba tỉnh này trong ngày hôm nay trời có mây nhiều và mưa rông vẫn còn xuất hiện.
Với các tỉnh thành còn lại của Bắc Bộ, ảnh hưởng của vùng xoáy thấp là không đáng kể.
Vì thế trong ngày hôm nay trời sẽ chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Tuyên Quang hay là Bắc Cạn.
Sẽ giữ ở mức là 29 cho tới 31 độ.
Với khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, các tỉnh từ Thái Nguyên mở rộng xuống Hải Dương.
Hưng Yên hay là cả thủ đô Hà Nội sẽ giữ mức nhiệt ở.
Ngưỡng là 32 cho tới 33 độ.
Thưa quý vị và các bạn, mưa đã giảm nhưng liên tục trong 4 ngày qua ở Bắc Bộ đã xảy ra mưa lớn.
Đất đá đã ngậm đủ nước.
Nay chỉ cần một lượng mưa rất nhỏ nữa cũng sẽ đủ để kích hoạt gây trượt lở đất.
Trong đó khu vực các tỉnh như Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên.
Sơn La, Hà Giang hay là Bắc Cạn sẽ là những vùng vẫn còn có nguy cơ rất cao.
Về các hiện tượng trượt lở đất đá.
Vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Ngày đầu tiên của tháng 9 cũng là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ kéo dài 3 ngày.
Thời tiết ở miền Trung đều không còn mưa nữa.
Ngay từ lúc này, một dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận trời đã có nắng.
Với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Cho ngày hôm nay mức nhiệt độ sẽ tăng lên là 34 cho tới 35 độ.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Ngãi trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ còn có thể tăng cao tới 35 cho tới 37 độ.
Và nắng nóng sẽ.
Xảy ra trên diện rộng.
Ở phía Nam, sau những ngày gián đoạn.
Từ hôm nay, gió mùa Tây Nam đã nhen nhóm hoạt động mạnh trở lại.
Nên trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên cũng như ở Nam Bộ trời sẽ nhiều mây hơn.
Đồng nghĩa cường độ nắng cũng yếu đi.
Vì thế, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở cả hai khu vực này đều có xu hướng giảm nhẹ.
Như ở Nam Bộ, mức nhiệt giảm xuống còn 32 ba mươi ba độ.
Còn Tây Nguyên mức nhiệt là 28 cho tới.
Sau 15 giờ, thời điểm gió Tây Nam tích tụ đủ mây.
Ẩm, nó sẽ gây mưa rông.
Với diện mưa ở Tây Nguyên sẽ xuất hiện nhiều nơi.
Còn ở khu vực Nam Bộ, mưa ở mức giải rác.
Trong đó vùng mưa ở Nam Bộ tập trung ở khu vực miền Đông và các tỉnh ven biển của miền Tây.
Trên biển, ở hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có chung trạng thái thời tiết tốt.
Ở Hoàng Sa, gió mang hướng đông nam với cường độ ở mức cấp 3, cấp 4.
Mưa rông vài nơi và tầm nhìn xa trên 10 km.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió ổn định hướng Tây Nam với cường độ mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Sóng biển tiếp tục duy trì mức từ 1,75 m cho đến 2 m và biển lặng.
Vẫn là điều kiện thời tiết tốt cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.